Thưa quý vị, sau hơn 2 tuần xét xử và nghị án, phiên tòa vụ án chuyển nhượng sai phạm đất vàng.
Với các bị cáo từng là cựu lãnh đạo tỉnh Bình Dương sẽ diễn ra phần tuyên án vào chiều ngày hôm nay.
Vào lúc 14 h ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ tiến hành tuyên án đối với cựu bí thư Bình Dương Trần Văn Nam.
Và 27 bị cáo khác trong vụ án chuyển nhượng sai phạm đất vàng ở Bình Dương.
Các bị cáo gồm cựu lãnh đạo của tỉnh Bình Dương, các lãnh đạo và cựu lãnh đạo của nhiều doanh nghiệp.
Bị truy tố về hai nhóm tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí và tham ô tài sản.
Cáo trạng và diễn biến phiên tòa thể hiện ông Trần Văn Nam và ông Trần Thanh Liêm, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương.
Đã ký những văn bản đồng ý áp giá đất thấp hơn mức giá quy định, cụ thể là hơn 51.000 đồng một mét vuông đất.
Để giao các diện tích đất vàng cho Tổng công ty Bình Dương. Thời điểm đó do bị cáo Nguyễn Văn Minh làm chủ tịch.
Các diện tích đất vàng gồm 145 ha khu nghỉ dưỡng đảo Hồ Điệp và 43 ha tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Sau đó bị cáo Nguyễn Văn Minh cùng với cấp dưới dùng các diện tích đất này để góp vốn vào các công ty tư nhân.
Là công ty Tân Phú, Tân Thành, Âu Lạc, Impoco.
Biến đất công thành đất tư hưởng lợi số tiền lớn.
Các bị cáo trong vụ án được xác định gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 5.000 tỷ đồng.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Phan Văn Út.
Còn gọi là Phụng, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Đáng chú ý, đối tượng từng có một tiền án 18 năm tù.
Vào ngày 28 tháng 8, khi Út và Sẵn là em rể của mình đang ăn nhậu.
Thì vợ của Sằn đến gọi về.
Hai vợ chồng đã xảy ra cãi vã.
Út đến khuyên can thì hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Út đã dùng kéo đâm một nhát vào ngực trái của Sản khiến Sản tử vong.
Sau khi gây án, Út bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác vận động thuyết phục, vào chiều ngày 29 tháng 8, Út đã ra đầu thú.
Út là đối tượng từng có một tiền án 18 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em.
Với hai tội danh giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Lương Văn Hiếu trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc.
Vừa phải nhận bản án 9 năm 6 tháng tù.
Mâu thuẫn với vợ cũ của mình, Hiếu mang theo cuốc sang nhà chị Nguyễn Thị Hoa để giải quyết.
Không chỉ dùng cuốc đập phá xe ô tô của chị Hoa, đối tượng còn đánh liên tiếp ba nhát vào đầu và vai của vợ cũ.
Chưa dừng lại, khi nhìn thấy chị Hoa được đưa đi cấp cứu, đối tượng còn dùng đá ném vỡ kính xe ô tô.
Hiếu đã phải nhận tổng hình phạt là 9 năm 6 tháng tù giam cho tội giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Một vụ cháy đã bất ngờ xảy ra tại trung cư ở số 197 Trần Phú, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bốn người ở tầng 10 bị mắc kẹt đã được cảnh sát cứu thoát.
Thông tin ban đầu vào hồi 5 giờ 30 phút ngày 30 tháng 8 xảy ra vụ cháy tại căn hộ 1004 trung cư 197 Trần Phú, phường Văn Quán, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông đã đến hiện trường.
Ngay khi tiếp cận hiện trường.
Lực lượng công an đã triển khai phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Các chiến sĩ đã cứu kịp thời được 4 người ở căn hộ bên cạnh ra ngoài an toàn.
Tuy nhiên, một số đồ dùng vật dụng trong căn hộ đã bị thiêu rụi.
Hiện cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại về tài sản và điều tra nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 8 tại chợ Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp cũng đã xảy ra cháy.
Lửa phát ra từ một cửa hàng tạp hóa, sau đó lan nhanh sang 9 gian khác.
Vào lúc khoảng 18 giờ, ngọn lửa bùng phát mạnh tại cửa hàng tạp hóa.
Cột khói cao hàng chục mét cùng với tiếng nổ lớn.
Lúc này chợ vẫn còn người ra vào, các tiểu thương cùng với người dân xung quanh dập lửa nhưng bất thành.
Do nhiều gian hàng chứa vải và vật liệu dễ cháy.
Nhiều xe cứu hỏa cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Lấp Vò được điều đến hiện trường.
Sau gần 2 giờ đồng hồ, ngọn lửa được khống chế, vụ cháy không gây thương vong.
Song ít nhất 10 kiosk bán tạp hóa, vải, quần áo đã bị thiêu rụi. Cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại và.
Bên cạnh khu vực dân cư, các cơ sở kinh doanh dịch vụ giải trí tập trung đông người.
Như là vũ trường, quán karaoke là một trong những loại hình tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây cháy nổ.
Thực tế thì rất nhiều vụ cháy nghiêm trọng đã để lại hậu quả đau lòng.
Xảy ra tại các quán karaoke, vũ trường.
Điều này cho thấy là nhiều cơ sở vẫn còn chủ quan lơ là trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Chính vì vậy, việc tăng cường kiểm tra, chấn chỉnh, hướng dẫn kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Và thoát nạn cho các cơ sở kinh doanh karaoke là việc làm vô cùng cần thiết.
Cơ sở karaoke Full House tại địa chỉ số 15 Lô 30A đường Lê Hồng Phong, quận Ngô Quyền.
Có diện tích 150 m hai với 12 tầng và một tầng tum, 22 phòng hát karaoke.
Mỗi phòng có diện tích từ 20 đến 50 m hai.
Ngay từ khi đi vào hoạt động, bên cạnh việc cam kết đảm bảo an ninh trật tự.
Điều đầu tiên mà chủ cơ sở quan tâm đó là an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Mỗi tầng đều có hộp chữa cháy, vòi chữa cháy.
Tự động lắp tại trần các phòng hát.
Bên tôi là gần như là đang chuẩn bị đầy đủ tất cả thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Các hệ thống là gần như là tự động.
Bình chữa cháy là gần như tầng nào cũng được trang bị.
Và các đường ống để dẫn nước để.
Khi xảy ra sự cố là bên tôi đã gần như là hoàn thiện đầy đủ.
Trên cơ sở về phòng cháy chữa cháy của quy định của Chính phủ, nhà nước.
Về hoạt động kinh doanh karaoke.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hải Phòng.
Đã phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các quận, huyện.
Thường xuyên kiểm tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy của các cơ sở kinh doanh karaoke.
Nội dung kiểm tra tập trung vào công tác thường trực bảo vệ phòng cháy chữa cháy.
Việc trang bị các phương tiện phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Qua công tác kiểm tra thì một là để nâng cao cái ý thức trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở và các nhân viên của các cơ sở này.
Trong thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy, phát hiện những vấn đề tồn tại, vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Để yêu cầu chủ cơ sở phải khắc phục ngay để đảm bảo an toàn trong quá trình kinh doanh hoạt động.
Thực tế cho thấy, bên cạnh những ưu điểm như.
Phần lớn cơ sở đã xây dựng hồ sơ theo dõi công tác phòng cháy chữa cháy, phương án chữa cháy.
Thành lập lực lượng chữa cháy tại chỗ và huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Hệ thống điện, thiết bị điện lắp đặt bảo đảm theo quy định.
Thì vẫn còn đó nhiều hạn chế rất đáng lo ngại trong công tác phòng cháy chữa cháy. Thì qua quá trình.

rồi là công tác tuyên truyền đối với nhân viên đối với khách trong khi đến và làm việc tại cơ sở
lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố hải phòng

Phòng sẽ tiếp tục thực hiện việc kiểm tra công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh karaoke.
Trong đó, rà soát, đánh giá thực trạng, đáp ứng yêu cầu phòng cháy chữa cháy của các cơ sở kinh doanh.
Để hướng dẫn các cơ sở triển khai theo đúng quy định về phòng cháy chữa cháy.
Từ đó hạn chế thấp nhất nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra tại các cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn.
Bản tin 113 online trưa ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với tiểu mục Sức khỏe 365 sau một ít phút.